Thưa quý vị, Bộ đội Biên phòng tỉnh Đồng Tháp cho biết.
Đơn vị vừa bắt giữ 3 vụ vận chuyển hàng lậu chỉ trong một đêm.
Tăng vật thu được là 7 gói thuốc lá ngoại các loại.
Đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế Thường Phước phối hợp cùng đội đặc nhiệm.
Phòng phòng chống ma túy và tội phạm bộ đội biên phòng Đồng Tháp.
Cùng các lực lượng chức năng tổ chức tuần tra kiểm soát trên địa bàn.
Khi đến địa phận khu vực cầu Nam Hăng thuộc ấp 3 xã Thường Phước 1 huyện Hồng Ngự.
Thì phát hiện một nhóm đối tượng đang tập kết các bao tải bên bờ sông.
Nhận định đây là nhóm đối tượng đang vận chuyển hàng lậu vào nội địa để tiêu thụ.
Tổ công tác tiến hành vây bắt.
Các đối tượng đã bỏ lại hàng hóa, lợi dụng đêm tối chạy thoát.
Kiểm tra các bao hàng bị bỏ lại.
Tổ công tác phát hiện và thu giữ 5 gói thuốc lá ngoại.
Trị giá hàng hóa trên 100 triệu đồng.
Cùng thời điểm, tổ công tác của chốt quản lý bảo vệ biên giới và phòng chống dịch Covid-19 số 1.
Của đồn biên phòng Cầu Muốn làm nhiệm vụ tại khu vực ấp 1 xã Thường Lạc, huyện Hồng Ngự.
Đã phát hiện và ngăn chặn hai vụ vận chuyển hàng lậu.
Thu giữ 2 gói thuốc lá ngoại các loại.
Hiện các đơn vị của Bộ đội Biên phòng Đồng Tháp đã lập biên bản tạm giữ toàn bộ số tăng vật.
Để tiếp tục điều tra xử lý theo quy định của pháp luật.